Uy hiếp 6 nhân viên ngân hàng bằng khẩu súng nhựa, cướp đi số tiền theo khai báo của ngân hàng là 660 triệu đồng.
Thông tin từ Công an thành phố Đà Nẵng, sau một ngày tiến hành truy xét, vào khoảng 21 h 30 phút tối qua.
Các lực lượng công an thành phố đã phối hợp bắt giữ đối tượng cướp ngân hàng trên đường Đống Đa, phường Thạch Thang, quận Hải Châu.
Đối tượng tên Lê Phú Cao, 32 tuổi, trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế, hiện đang tạm trú tại phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu.
Cao bị bắt khi đang có mặt tại phòng trọ.
Vào trưa ngày 20 tháng 4, đối tượng mặc áo có mũ trùm đầu màu đen, mặc quần jean màu xanh.
Đi xe máy đến phòng giao dịch ngân hàng, uy hiếp 6 nhân viên ngân hàng, cướp đi số tiền theo khai báo của ngân hàng là 660 triệu đồng.
Sau khi vụ việc xảy ra, Công an thành phố Đà Nẵng đã huy động lực lượng khẩn trương truy vết đối tượng và đang tiếp tục khám xét, thu giữ số tiền đối tượng cướp được.
Biết chủ nhà có số tiền lớn trong phòng ngủ.
Lợi dụng sự tin tưởng, Huỳnh Văn Tính đã đột nhập vào phòng ngủ của chủ nhà lấy trộm 500 triệu đồng.
Tại phiên tòa sơ thẩm vào sáng ngày 21 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo Huỳnh Văn Tính 7 năm tù về tội trộm cắp tài sản.
Theo cáo trạng, vào sáng ngày 22 tháng 7 năm 2022, lợi dụng sơ hở, Tính đã lấy chìa khóa mở cửa phòng ngủ của chủ nhà, lấy trộm 500 triệu đồng.
Sáng ngày 24 tháng 7, chủ nhà phát hiện bị mất số tiền trên và nghi là Tính lấy trộm nên đến công an phường Mỹ Xuyên trình báo.
Đến ngày 1 tháng 8 năm 2022, Tính bị khởi tố để điều tra.
Tiến hành kiểm tra một khách sạn trên địa bàn phường 1 thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long, lực lượng công an phát hiện và bắt quả tang 9 thanh niên đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Kiểm tra phòng, lực lượng công an thu giữ một bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Qua kiểm tra nhanh thì có 8 trên 9 trường hợp dương tính với chất ma túy.
Hiện Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Vĩnh Long đã lập hồ sơ xử lý các đối tượng theo quy định.
Một đối tượng tham gia trường đá gà ăn tiền hoạt động quy mô lớn vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố để điều tra về các hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Trước đó, tổ công tác phát hiện có hàng chục đối tượng đang tổ chức đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền tại nhà của Trương Văn Hùng.
Xã Ea Pá, huyện Ea Ca. Phát hiện lực lượng công an, nhiều đối tượng đã nhanh chân tẩu thoát. Tổ công tác đã truy đuổi và bắt giữ được 34 đối tượng.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ gần 50 triệu đồng, 3 xe ô tô, hơn 20 xe máy cùng nhiều tăng vật phục vụ cho việc đá gà ăn tiền.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Xin kính chào tạm biệt.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối tượng Nguyễn Thị Giang sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại khu 5, thị trấn Yên Thế, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái, cao 1m46 và có hai nốt ruồi 1 cm cách.

Đối tượng Đặng Thị Hằng, sinh năm 1960, hộ khẩu thường trú tại tổ 21, phường Nguyễn Phúc, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái, có sẹo chấm cách 2 cm trên trước đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Đinh Thị Thực sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại bản Khả Hạ, xã Thanh Lương, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an. Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.